Thưa quý vị, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thuật, 24 tuổi.
Trú tại xã Cư Xuê, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Đàm Gia Huy, chú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 26 tháng 5, anh Huy cùng hai người bạn đi hát karaoke nhưng bị say và không thanh toán tiền.
Chủ quán karaoke đã gọi Nguyễn Hữu Thuật đến để đưa những người này về nhưng lại xảy ra xô xát đánh nhau.
Thuật đã dùng tuốc nơ vít đâm hai nhát vào vùng ngực và đầu anh Huy khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể là 50%.